Mặt đất. Do đó, giã bánh chảy là việc làm không thể thiếu trong ngày Tết nơi đây.
Bánh dày được làm từ nếp nương, giã thật nhuyễn, bọc trong lá cuốn, chia thành các cặp.
Cặp bánh đầu tiên, biểu tượng cho 12 tháng trong năm, được bày trên bàn thờ, dâng lên trời đất và vị thần mùa màng.
Những chiếc bánh còn lại xếp vào hũ gỗ pơ mu, đậy kín lại để ăn và thết đãi khách quý.
Tết cổ truyền cũng là dịp những người phụ nữ Mông trổ tài nấu rượu, làm bánh ngô.
Nguyên liệu chính được dùng là từ ngô, hương thơm của ngô kết hợp với một loại men đặc trưng cùng với bí quyết nấu rượu ngô từ nhiều đời nay của người Mông đã làm cho những chén rượu có hương vị thơm ngon đậm đà.
Những tiệc rượu ngô có thể kéo dài cả ngày bên bếp lửa ấm cúng.
Theo truyền thống, người Mông thờ ma nhà, tức thờ tổ tiên, cùng những nông cụ giúp họ sinh sống.
Họ quan niệm con người được nghỉ ngơi, vui chơi vào ngày Tết thì các vận dụng trong nhà cũng cần được nghỉ ngơi.
Có như vậy thì năm mới sẽ làm ăn thuận lợi, mùa màng sẽ tốt.
Thế nên, đến chiều ngày 30 tháng 11 âm lịch, người Mông dán giấy màu lên bàn thờ, vì kèo, cột nhà và cả những nông cụ như cày.
Cuốc, xẻng, dao, cào dựng ở cạnh góc bàn thờ 10 ngày rồi mới mang ra dùng.
Người Mông không đón giao thừa như người Kinh vẫn làm trong đêm 30 Tết.
Thay vào đó, họ chỉ cúng ma nhà bằng một con lợn sống, một con gà trống tơ sống.
Người Mông thờ một con gà sống với ngụ ý tiếng gà gáy sẽ gọi thần mặt trời dậy để trời đất thoát khỏi cảnh tối tăm.
Sau khi làm lễ cúng bái tươm tất, gà và lợn được mang đi giết thịt. Lúc này, gia đình sẽ quây quần bên mâm cơm, uống rượu thịt và chia sẻ với nhau những câu chuyện về dòng họ, làng.

Nên tất cả mọi việc trong gia đình phải chịu trách nhiệm để giữ được truyền thống cho cả năm.
Xã Tà Xùa thì 100% là dân tộc Mông, cho nên là Tết cổ truyền thì vẫn giữ cái bản sắc dân tộc, cho nên là.
Mặc dù không có văn bản chỉ đạo nhưng mà vẫn chỉ đạo bà con là ăn Tết vui vẻ và thực hiện tiết kiệm.
Cũng như đồng bào miền xuôi, Tết của người Mông cũng kiêng kỵ.
Những tập tục như không quét rác, đổ rác ra ngoài trong 3 ngày đầu năm, trang trí nhà cửa sặc sỡ, mừng tuổi trẻ nhỏ.
Tuy nhiên, người Mông cũng có tục lệ độc đáo khác là các bữa ăn trong 3 ngày Tết đều không được có rau mà chỉ có thịt lợn, thịt gà.
Ngày mùng 1, phụ nữ không được cầm kim chỉ, con gái không phải làm việc gì trong 3 ngày Tết.
Người Mông coi trọng lửa và luôn đỏ bếp trong những ngày Tết.
Họ không ưa thích những ai thổi vào bếp nhà mình.
Bởi theo quan niệm, nếu có người thổi vào bếp hoặc làm tắt lửa thì năm tới cả gia đình họ sẽ gặp sóng gió không may mắn.
Từ ngày mùng 4, người Mông mới bắt đầu chơi Tết.
Đây cũng là lúc người Mông nơi đây tổ chức những trò chơi truyền thống như đánh quay, ném pao, đẩy gậy, đánh cầu lông và những điệu múa xòe trong tiếng khèn reo rắt.
Họ quan niệm rằng những trò chơi trong ngày Tết đó là thể hiện sự gắn kết tinh thần đoàn kết của dân tộc.
Gắn kết tình cảm của những đôi trai gái với nhau.
Tết truyền thống của người Mông kéo dài từ rằm tháng Chạp đến rằm tháng Giêng năm sau.
Việc ăn Tết kéo dài của người Mông cũng có một số hệ lụy như việc trẻ em nghỉ học nhiều, tình trạng uống rượu, gây rối cũng trở nên phức tạp.
Người dân bỏ bê công việc đồng áng ruộng vườn.
Trong khi đó, thì dịp Tết Nguyên đán, thầy cô và các học sinh ở đây được nghỉ học theo lịch chung toàn quốc.
Điều này cũng gây khó khăn cho việc quản lý các em học sinh.
Với đặc thù của người dân tộc Mông thì cái truyền thống là ăn Tết của dân tộc.
Và ăn Tết là thông thường vào thời điểm là dịp Tết dương lịch của chúng ta.
Chính vì vậy thì cái thời gian Tết Nguyên Đán thì đối với đồng bào dân tộc là không ăn Tết.
Thời gian của đồng bào dân tộc Mông thì ăn Tết trước.
Thế do vậy là cái thời gian Tết của dân tộc.
Việt Nam thì các thầy cô nhà trường là nghỉ theo cái lịch chung của toàn quốc.
Thì đối với nhân dân địa phương thì cũng vẫn tham gia vào công việc lao động sản xuất bình thường.
Và các em học sinh của nhà trường thì cũng nghỉ theo cái lịch chung toàn quốc.
Nhận thấy những bất cập trong việc ăn Tết riêng của người Mông ở Tà Xùa và các địa phương khác.
Lãnh đạo huyện Bắc Yên đã vận động người Mông ăn chung một cái Tết với người dân cả nước.
Trước đây thì cũng có một thời điểm.
Chúng tôi cũng vận động đồng bào dân tộc Mông là ăn Tết cùng với Tết cổ truyền, Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên thì cái việc thực hiện này trong một thời gian thì nó cũng.
Có một số hộ gia đình thì cũng đồng tình thực hiện theo.
Phần lớn của số gia đình người Mông thì để giữ gìn cái bản sắc dân tộc của người Mông.
Nên là cũng phần lớn các số hộ là vẫn thực hiện ăn Tết theo cái Tết cổ truyền đồng bào dân tộc Mông.
Cái hay cái tốt của việc ăn Tết chung là thuận lợi cho việc làm vụ đông xuân.
Con cái đồng bào học hành có điều kiện được đoàn tụ, không ảnh hưởng đến học tập.
Tuy nhiên, mỗi dân tộc có một bản sắc văn hóa riêng, tạo nên sự độc đáo cho bản sắc văn hóa Việt Nam.
Việc ăn Tết sớm của đồng bào Mông cũng sẽ tạo nên một điểm nhấn văn hóa đặc sắc trong kho tàng văn hóa chung của dân tộc.
Thêm vào đó, chúng ta có thể thu hút các hoạt động tham quan du lịch từ truyền thống độc đáo này.
Theo tôi nghĩ thì mỗi một dân tộc thì có một cái đặc trưng riêng, một cái bản sắc riêng.
Cái đây có từ rất lâu, từ ngày.
Có lẽ là cái truyền thống của người Mông như vậy rồi.
Nếu mà ta thay đổi cái Tết cổ truyền của người Mông này sang cái Tết Nguyên Đán thì nó lại mất cái đặc trưng của người Mông.
Theo tôi nghĩ thì với một cái xã vùng cao thì cũng nên để cái Tết truyền thống của người Mông này.
Để giữ gìn được cái bản sắc dân tộc của người Mông có một nét riêng, nó khác với cái dân tộc khác.
Việc ăn Tết Nguyên đán với cả nước hay Tết cổ truyền riêng của dân tộc mình đều có những nét văn hóa riêng.
Điểm cốt lõi là phải làm sao để đồng bào nhận thức đúng được những giá trị tốt đẹp đằng sau phong tục Tết cổ truyền.
Một số hủ tục lạc hậu trong dịp Tết cũng cần xóa bỏ để đồng bào có thể đón Tết yên vui, đầm ấm.
Mà vẫn giữ được những bản sắc văn hóa riêng có của dân tộc mình.